để tìm hiểu thêm chúng tôi tới một trung tâm cung ứng tuyển dụng lao động trên phố ba huyện phường khắp niệm

Và lợi dụng niềm tin của người lao động, trung tâm này đã vẽ ra bản hợp đồng với nhiều quyền lợi nhưng lại đi kèm.
cái này hoàn toàn không có giá trị pháp lý bởi không hề có chữ ký hay con dấu của nhà tuyển dụng

6 ngày công, 6 ngày công đầu ấy.
Các chị nghỉ ngang thì sẽ không.

Nếu mà ví dụ chị làm được 5 buổi nhá, mà chị Ừ, như vậy là ừ.
ờ chứ không phải phôto hay công chứng gì à
Không hề có chữ ký hay con dấu của nhà tuyển.

Để có bất kể vấn đề gì em liên lạc.

xem có không tủ rửa rửa này này này xong rồi mọi thứ cũng liên quan đấy
Em sẽ gửi danh sách của anh chị, chứng minh thư gốc cho nhân sự để họ xác minh, sau đó thì lên danh sách rồi đi làm thôi. Nhất là bọn em làm hồ sơ, cái thứ hai là bọn em cũng để nói thẳng luôn là cọc cái số đồ của bọn em phát cho công nhân.
Trước hết thì chúng ta thấy rằng là theo các cái quy định của Bộ luật Lao động cũng như là các văn bản hướng dẫn thi hành.
Thì đương nhiên là phía người sử dụng lao động là không giữ các cái giấy tờ văn bản gốc của phía người lao động.
Thì trong trường hợp là nếu như chúng ta thấy rằng có những cái chứng cứ cho rằng là.
Người sử dụng lao động giữ chứng minh thư hoặc bất kỳ một cái loại tài liệu nào gốc khác.
Thì đều được xem là đang xâm phạm đến quyền lợi của họ.
Tiếp tục tìm hiểu, chúng tôi tới trung tâm cung ứng thứ hai cũng tại phường Khắc Niệm, thành phố Bắc Ninh.
Chị có cần phải nộp hồ sơ gì không? Nếu.
Chị đi làm thì bên em cần có là chứng minh thư nhân dân gốc để đi làm.
Của công ty CKS thì đang đi làm.
Ví dụ như là chị có đi làm được không? Tối nay đi làm luôn được không?
Bên em trả lương cho chị trực tiếp nhận tại văn phòng này của bọn em.
Và buổi tư vấn diễn ra trong 5 phút.
Tất cả những gì chúng tôi nhận được là câu trả lời gián đoạn.
Ký hợp đồng 3 tháng mà chị làm có 1 tháng thôi.
Một tháng đấy chị có được hưởng cái bảo hiểm gì không, chế độ gì không?
Hạn như chị ký 3 tháng nhưng chị không làm được 3 tháng mà chị làm có 1 tháng.
Đấy là chỉ đang ví dụ thế thôi. Cái này thì em.
Chiêu trò của các trung tâm này không mới.
Nhưng nhiều người lao động vì thiếu hiểu biết mà mất tiền oan, mất quyền lợi.
Theo luật bảo hiểm xã hội mới là.
Yêu cầu người lao động và người sử dụng lao động hợp đồng thời vụ.
Từ 1 tháng 1 2018 trở đi phải tham gia đóng bắt buộc.
Thì cái này là một cái đảm bảo quyền lợi cho người lao động rất là tốt.
Tuy nhiên là để mà nắm bắt được cái tình hình mà các cái người lao động họ có đóng đủ hay không.
Thực trạng đó thì bảo hiểm thành phố cũng không thể đi thống kê được các số lượng lao động như thế có đóng hay không.
Có thể những người lao động hoặc là người sử dụng lao động chưa hiểu để thực hiện cái đóng bắt buộc đối với lao động thời vụ.
Gần Tết, các công việc cần lao động thời vụ khá nhiều, số lượng người tham gia vào những công việc này cũng không ít.
Tuy nhiên, nếu không hiểu rõ về hoạt động này, sẽ có rất nhiều người chấp nhận làm việc mà không nhận được quyền lợi hợp lý.
Cần tìm hiểu kỹ trung tâm tuyển dụng lao động.
Đến trực tiếp công ty sử dụng lao động nộp hồ sơ xét tuyển.
Thỏa thuận rõ ràng khi quyết định làm việc cho công ty.
Nếu không hiểu rõ các điều khoản hợp đồng, có thể tìm người để tư vấn trước khi quyết định làm việc.